Năm 2019, ngành thủy sản trong nước đứng trước nhiều cơ hội lớn.
Xen lẫn với những thách thức khi hai hiệp định thương mại CPTPP và EVFTA.
Mà Việt Nam ký kết chính thức có hiệu lực.
Làm thế nào để khai thác thành công những thị trường rộng lớn?
Đồng thời biến thách thức thành cơ hội.
Đây là nội dung được nhiều doanh nghiệp thủy sản và hiệp hội ngành nghề chế biến thủy sản rất quan tâm.
Lợi thế lớn trước tiên mà hai hiệp định này mang lại là thị trường cho ngành hàng thủy sản rộng mở hơn.
Với những ưu đãi lớn về mặt thuế quan.
Cụ thể, khi hiệp định EVFTA có hiệu lực, 50% các dòng thuế thủy sản của Việt Nam sẽ được loại bỏ ngay.
Hay đối với thị trường Canada, khi hiệp định CPTPP có hiệu lực.
Sẽ loại bỏ 100% thuế xuất của sản phẩm thủy sản Việt Nam.
Đây là những lợi thế lớn nhưng cũng đặt ra thử thách cho ngành hàng thủy sản.
Muốn phát triển nhanh, đáp ứng được thị trường, phải tạo sự đồng thuận gắn kết trách nhiệm.
Của nông dân, doanh nghiệp và cơ quan quản lý nhà nước.
Nhận diện cụ thể hiệu quả từng vấn đề như quy tắc về xuất xứ hàng hóa.
Cam kết về ghi nhãn hay những hưởng lợi về mặt thuế quan.
Từ đó chủ động phương thức tiếp cận để nâng cao chất lượng, khả năng cạnh tranh sản phẩm thủy sản.
Hiệp định EVFTA có hiệu lực từ ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Và Hiệp định CPTPP có hiệu lực từ ngày 14 tháng 1 năm 2019.
Năm 2019, dự kiến giá trị sản xuất thủy sản của Việt Nam đạt 237.827 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 10 tỷ đô la Mỹ.